Sau 14 ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thành phố Đà Nẵng đã thực hiện nhiều giải pháp quyết liệt để khống chế dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, do tình hình vẫn phức tạp.
Ubnd tp quyết định tiếp tục giãn cách xã hội với mức độ cao và nghiêm ngặt hơn.
Thành phố đã chỉ đạo triển khai các giải pháp quyết liệt như phát phiếu đi chợ cho người dân.
Thành lập tổ công tác covid cộng đồng tại 50 xã phường, đặc biệt là các điểm có nguy cơ cao.
Dù cũng sẽ có những bất tiện khó khăn nhưng cơ bản người dân cũng đã sẵn sàng chuẩn bị tinh thần.
Đồng hành với chính quyền trong giai đoạn mới của cuộc chiến chống lại dịch bệnh COVID-19. Thành phố mình á, là giãn cách là 15 16 ngày tới nữa là thành 30 ngày. Nhưng mà chúng ta thì là như vậy là tốt trong thành phố thôi, tốt thành phố thôi. Giãn cách xã hội bằng cách là chúng tôi ở trong nhà, khi cần thì phải ra ngoài, ví dụ như đi.
Hoặc là mua thức ăn. Khi đi ra ngoài thì phải mang khẩu trang, vệ sinh sát khuẩn chân tay và bảo vệ sức khỏe. Chính quyền các cấp cũng đã triển khai rà soát hộ nghèo, công nhân lao động.
Hộ có hoàn cảnh khó khăn, bảo đảm công tác an sinh xã hội trong mùa dịch.
Toàn bộ hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ khó khăn đột xuất. Trên cơ sở danh sách đó thì chúng tôi cấp phát các cái quà của cấp trên xuống.
Cái thứ hai nữa là tập trung vận động các nguồn lực ngoài xã hội để chúng tôi phân bổ và.
Trao trực tiếp cho các hộ dân một cách đầy đủ và kịp thời.
Những giải pháp mới trên đã thể hiện sự khẩn trương, nỗ lực của chính quyền và nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng trong quyết tâm khống chế và đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.